Hiện tại, chỉ tính riêng thành phố Hải Phòng đã có hơn 3.000 đơn vị với hàng chục nghìn phương tiện đã lắp đặt hệ thống giám sát hành trình VNPT Tracking.
Ngoài việc giám sát cùng lúc nhiều phương tiện, ứng dụng còn cho phép xem lại toàn bộ lộ trình di chuyển.
Cũng như đưa ra những cảnh báo kịp thời nếu xe chạy quá tốc độ hoặc vượt ra khỏi vùng giới hạn dịch vụ.
Còn có khả năng xem lại lưu trữ lộ trình từng xe và hiển thị lại lộ trình của từng xe trên cùng một màn hình.
Cảnh báo khi xe vượt quá tốc độ hoặc vượt ra khỏi vùng giới hạn.
Dữ liệu về hành trình sẽ được cập nhật chính xác và liên tục về máy chủ giám sát.
Cũng nhờ tối ưu hóa đường truyền dữ liệu nên thiết bị còn có khả năng truyền tải hình ảnh.
Từ camera trên xe, kết nối điều hòa, điều khiển đóng mở cửa. Thứ nhất là để có thể hệ thống chạy trơn tru thì phải đảm bảo hai nguyên tắc. Một là cái hệ thống lưu trữ dữ liệu là phải đủ lớn. Và.

cảnh báo khi xe chạy quá tốc độ hoặc vượt ra khỏi vùng giới hạn

Internet of Things, IoT và dữ liệu lớn, Big Data sẽ có hàng tỷ thiết bị được kết nối với nhau.
Tạo thành những hệ thống quản lý tiền tệ, giao thông, nông nghiệp, camera giám sát.
Hay chiếu sáng đường phố thông minh.
Phát triển hạ tầng internet di động, cụ thể là hạ tầng 4G, 5G.
Sẽ đóng vai trò rất quan trọng để làm được điều này.
Có thể nói là những cái ứng dụng băng thông rộng trên cái nền tảng di động.
Đã thúc đẩy cho rất là nhiều cái ứng dụng trong thời gian qua.
Phục vụ các lợi ích của xã hội và đặc biệt là những cái ứng dụng.
Bên trong cái xu hướng cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chúng ta thấy là những cái nền tảng mà hình ảnh hay là thực tế tăng cường.
Hay là những cái ứng dụng trên nền tảng internet cho vạn vật.
Thì đòi hỏi những cái lượng truy cập lớn và những cái băng thông rộng.
Để đáp ứng được các cái nhu cầu và xung quanh đấy cái hạ tầng.
Để chúng ta có những cái ứng dụng phù hợp.
Tại Việt Nam.
Trong năm 2017, các nhà mạng lớn đã đầu tư và phát triển mạnh mẽ cơ sở hạ tầng.
Phục vụ cho dịch vụ viễn thông 4G và trong tương lai gần là dịch vụ 5G.
Trong khu vực ASEAN, chúng ta chỉ đứng sau Singapore.
Về tốc độ tải dữ liệu của mạng 4G với 35 đến 37 megabit trên giây.
Sự lớn mạnh nhanh chóng của hạ tầng 4G đã tạo điều kiện thuận lợi.
Thúc đẩy nhiều hoạt động kinh tế dựa trên nền tảng 4.
Như thanh toán và thương mại điện tử.
Tự động hóa, dịch vụ nội dung số, truyền hình, nghe nhìn trực tuyến, giáo dục, y tế.
Việc phát triển hạ tầng băng thông rộng được xem là cơ hội cho các doanh nghiệp trong nước.
Từ nhà mạng viễn thông đến các nhà mạng phát triển nội dung số.
Hệ sinh thái di động và cả những nhà sản xuất thiết bị đầu cuối viễn thông IoT.
Cái ảnh hưởng của 5G thì theo đánh giá thì nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả các lĩnh vực trong xã hội.
Độ khoảng.
Tăng cái doanh thu hoặc tăng cái lợi nhuận hoặc sang cái lĩnh vực phát triển trong từng lĩnh vực một.
Năm 2019 khi chính thức trên thế giới khai thác cái mạng 5G.
Các cái dịch vụ trên nền 5G thì Việt Nam cũng bắt đầu triển khai.
Trong tương lai gần, để phát triển nền kinh tế số và công nghiệp thông minh.
Sẽ có đóng góp quan trọng của mạng 5G.
Việc mở rộng và phát triển các mạng 4G, 4,5G đang mở đường cho 5G.
Đây là nền tảng băng thông rộng tiên tiến.
Với tốc độ lên tới hàng chục gigabit trên giây.
Kết nối IoT lớn, cung cấp các dịch vụ có độ tin cậy cao.
Và độ trễ siêu thấp đến khách hàng.
Theo các chuyên gia đánh giá.
Hiện tại đang là thời điểm thích hợp để phát triển mạng 5G tại Việt Nam.
Những lợi ích của việc triển khai 5G không chỉ đến từ việc trải nghiệm chất lượng dịch vụ.
Trên các thiết bị cầm tay cá nhân mà nó xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Ví dụ như 5G có khả năng thúc đẩy các dịch vụ y tế thông minh.
Vận tải, thành phố thông minh, Internet.
Kết nối vạn vật sẽ có rất nhiều lợi ích.
Khi chúng ta có một nền tảng băng thông lớn hơn.
Như chất lượng kết nối tốt hơn.
Và số lượng thiết bị truy cập cùng lúc cũng sẽ nhiều hơn.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng.
Việt Nam cần tận dụng những lợi thế về hạ tầng số.
Để thu hút đầu tư từ các nước phát triển trên thế giới.
Cũng như thúc đẩy hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp ra khu vực ASEAN.
Hiện tại Việt Nam đã có mức phủ sóng mạng 3G, 4G đạt hơn 95%.
Đây là điều rất tốt.
Để phát triển những ứng dụng hữu ích trên nền tảng công nghệ băng thông rộng. Okay, so broadband, I believe, is already available. So they
Bên cạnh việc tự mình nghiên cứu, phát triển công nghệ.
Thì việc liên kết thu hút đầu tư từ những tập đoàn nước ngoài.
Sẽ giúp thúc đẩy việc ứng dụng những công nghệ mới vào thực tế.
Để tận dụng lợi thế mà cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại.
Bộ Thông tin và Truyền thông đang trình chính phủ xây dựng các chính sách ưu tiên.
Tạo thuận lợi cho sự chuyển đổi của các ngành kinh tế.
Trong đó tập trung khuyến khích phát triển hạ tầng băng thông rộng.
Và hạ tầng cơ sở dữ liệu, trước mắt là hoàn thiện mạng di động 4G.
Nghiên cứu triển khai 5G đáp ứng yêu cầu Internet kết nối vạn vật trong thời gian sớm nhất.
Đây cũng chính là cơ hội lớn để các doanh nghiệp viễn thông và công nghệ thông tin.
Xây dựng cho mình phương án đầu tư chiến lược để nắm lấy cơ hội.
Và tận dụng ưu thế về công nghệ nhằm thúc đẩy phát triển sản xuất.
Đổi mới sáng tạo, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tạo đà đột phá cho cả hệ sinh thái của nền kinh tế số phát triển.